Hội nghị lần thứ 25 các nhà lãnh đạo kinh tế Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC vừa kết thúc tốt đẹp.
Sau gần 20 năm là thành viên APEC, Việt Nam vinh dự một lần nữa được đảm nhận vai trò là chủ tịch hội nghị quan trọng nhất trong năm của diễn đàn này.
Là thành viên tích cực có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, là nền kinh tế mở đang hội nhập sâu rộng, có tốc độ tăng trưởng khá cao và ổn định trong nhiều năm qua.
Năm APEC 2017 là cơ hội quý báu để Việt Nam góp phần thúc đẩy hòa bình, hợp tác và thịnh vượng của khu vực.
Đây cũng là dịp để Việt Nam khẳng định đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa và hội nhập quốc tế sâu rộng.
Trước các cơ quan thông tấn báo chí trên thế giới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có bài phát biểu thông báo về kết quả hội nghị lần thứ 25 các nhà lãnh đạo kinh tế APEC.
Trong bối cảnh đó và tiếp nối những thành tựu hợp tác của APEC trong những năm.
Qua, với sự đồng tình, nhất trí cao của các nhà lãnh đạo kinh tế APEC, hội nghị đã thông qua tuyên bố Đà Nẵng, tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
Đây là kết quả quan trọng nhất của hội nghị cấp cao APEC cũng như của năm APEC 2017. Tại hội nghị đã thảo luận và nhất trí 5 nội dung quan trọng.
Đã thông qua chương trình hành động APEC về thúc đẩy phát triển bao trùm về kinh tế, tài chính và xã hội.
Nhằm khẳng định quyết.
Tâm của các nền kinh tế thành viên hướng tới xây dựng cộng đồng APEC phát triển bao trùm và tự cường.
Đây cũng là một nội dung quan trọng của đối thoại giữa các nhà lãnh đạo kinh tế APEC với cộng đồng doanh nghiệp.
Thứ hai, để nâng cao chất lượng tăng trưởng, sức cạnh tranh và năng suất lao động của các nền kinh tế APEC.
Yêu cầu cấp bách đặt ra đó là tăng cường chất lượng giáo dục, trang bị cho người lao động những kiến thức.
Kỹ năng cần thiết để thích ứng tốt hơn với môi trường việc làm và thị trường lao động đang thay đổi căn bản bởi cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nhận thức sâu sắc về điều đó, chúng tôi đã thông qua.